Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Trước khi đến với những nội dung chính của chương trình tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức sự kiện diễn ra trong tuần qua trên địa bàn thủ đô. Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố.
Bạn đọc, nhân dân hiểu chưa đúng bản chất vấn đề, ảnh hưởng không tốt cho sự lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của thành phố. Cũng theo ông Phạm Quý Tiên, hiện vụ án đang được cơ quan điều tra tiến hành điều tra theo luật định. Từ đó, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các cơ quan báo chí chờ kết luận chính thức của cơ quan điều tra để thông tin chính xác về vụ việc và đưa tin theo cơ quan chức năng có thẩm quyền. Hơn 200 doanh nghiệp có số tiền nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp lớn và kéo dài trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có dịp đối thoại với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố cùng đại diện các sở ban ngành.
Tính đến hết tháng 4 năm 2019, số tiền nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện của hơn 37.500 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội là khoảng 2.085 tỷ đồng.
Các đơn vị nợ lớn và kéo dài chủ yếu tập trung ở các doanh nghiệp đầu tư xây dựng cơ bản, chiếm khoảng 80%.
Hầu hết nguyên nhân được các doanh nghiệp lý giải là do hoạt động sản xuất kinh doanh gặp nhiều khó khăn.
Nhiều công trình dự án vẫn chưa thu hồi được vốn, trong đó có cả tiền ngân sách.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng cho rằng tiền lãi từ nợ bảo hiểm xã hội cũng quá cao.
Vì vậy, kiến nghị thành phố và cơ quan bảo hiểm xem xét lại cách tính lãi, tạo điều kiện giúp các doanh nghiệp được khoanh nợ, ưu tiên tách đóng cho người lao động hưởng chế độ.
đội quản lý thị trường số hai mươi bốn

Cục Quản lý Thị trường Hà Nội mới đây đã phát hiện thu giữ số lượng lớn sách giáo khoa và đĩa tiếng Anh bị làm giả trên địa bàn xã Hoài Đức, Hà Nội.
Lực lượng chức năng thu giữ trên 40 đĩa tiếng Anh và hơn 30 sách giáo khoa các loại.
Hầu hết số sách này đều không có hóa đơn chứng từ.
Chủ kho sách khai nhận mua số sách này từ nguồn trôi nổi mang về bán kiếm lời.
Hiện tại, cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm, lập biên bản và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Hầu hết số sách giả, in lậu này được ghi nguồn từ nhà xuất bản Việt Nam.
Với sách giáo khoa, chỉ cần sai một lỗi nhỏ cũng ảnh hưởng đến quá trình học của học sinh.
Năm học mới sắp bắt đầu, vì vậy mỗi bậc phụ huynh cần cẩn trọng để lựa chọn sách giáo khoa cho con em mình.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận phương án mở mới 4 tuyến xe buýt trợ giá năm 2019 sử dụng nhiên liệu sạch khí CNG.
Bốn tuyến xe buýt mới bao gồm tuyến số 1 Kim Lũ, Nam Thăng Long.
Cầu Giấy, Tam Hiệp, Nhổn, Thọ An, bến xe Yên Nghĩa, Hoài Đức.
Đây là các khu vực có mật độ dân cư đông, mật độ giao thông lớn, cần thiết phải giảm thiểu tiếng ồn do động cơ, ô nhiễm khí thải do phương tiện.
Việc đưa các tuyến buýt sử dụng nhiên liệu sạch sẽ góp phần giảm ô nhiễm môi trường, tạo hình ảnh thân thiện về xe buýt với nhân dân thủ đô.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thiện đề án nâng cao chất lượng dịch vụ và phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt ở Hà Nội giai đoạn 2016-2020 và định hướng đến năm 2030.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Sau khi nhận được công văn 3438 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về việc tăng cường kiểm soát tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất.
Thành phố Hà Nội cũng đã có những chỉ đạo về việc cần tích cực kiểm soát, ngăn chặn việc nuôi, kinh doanh, tiêu thụ loài động vật có hại này.
Hiện trên địa bàn Hà Nội chưa xuất hiện cơ sở nào nuôi hay thu mua tôm hùm đất.
Riêng đối với việc kinh doanh thì trừ những cá nhân có buôn bán online thì các chợ đầu mối, các cơ sở kinh doanh thủy hải sản cũng chưa thấy xuất hiện tôm hùm đất.
Theo quy định, nếu phát hiện cá nhân tổ chức nuôi kinh doanh buôn bán tiêu thụ tôm càng đỏ thì mức phạt sẽ khá nặng, từ cảnh cáo cho đến hơn 600 triệu đồng.
Bên cạnh đó, toàn bộ động vật ngoại lai này sẽ buộc phải cô lập, khoanh vùng và tiêu diệt ngay trước khi chúng có điều kiện thoát ra ngoài môi trường tự nhiên.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không nên nuôi, kể cả làm cảnh đối với tôm càng đỏ nói riêng và những loại động vật ngoại lai không rõ nguồn gốc nói chung.
Tôm càng đỏ đã có tên trong danh mục loài ngoại lai xâm hại từ tháng 12 năm 2000.
Nếu tôm càng đỏ được thả ra sinh sống ngoài môi trường, chúng hoàn toàn có khả năng thích ứng rất nhanh với điều kiện tự nhiên, sinh sản cực nhanh và đe dọa nghiêm trọng đến hệ sinh thái như các vùng đê biển, phá lúa, tiêu diệt các sinh vật khác và cuối cùng là gây tổn hại không thể đo đếm được đối với hệ sinh thái bản địa. Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay trên địa bàn Hà Nội có hơn 66.000 cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm, sản xuất thực phẩm đáp ứng khoảng 60% nhu cầu tiêu dùng, số còn lại do các tỉnh cung cấp và nhập khẩu.
Trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm nay, tại các cấp từ thành phố đến quận, huyện, thị xã đã thành lập các đoàn thanh tra, kiểm tra đột xuất tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Riêng cấp thành phố có 4 đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm nhằm đẩy mạnh kiểm tra thực tế tại một số cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm khu vực.
Hoạt động thanh tra kiểm tra đợt này chủ yếu tập trung vào điều kiện vệ sinh dụng cụ, vệ sinh cá nhân, đặc biệt là kiểm soát chặt nguồn gốc nguyên liệu đưa vào sản xuất, chất lượng sản phẩm.
Ưu tiên hàng đầu là tăng cường kiểm tra, giám sát đột xuất và tổ chức hậu kiểm các cơ sở kinh doanh thực phẩm để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và chấn chỉnh cơ sở vi phạm.
Với cấp xã, phường, thị trấn đã tăng cường kiểm tra tại các chợ và thức ăn đường phố theo phân cấp.
Trong tháng hành động an toàn thực phẩm năm nay, ngoài việc kiểm tra chất lượng thực phẩm, các đoàn kiểm tra còn tổ chức ký cam kết trách nhiệm đối với các cơ sở sản xuất.
Chế biến kinh doanh thực phẩm theo quy định, yêu cầu công khai nguồn gốc và giấy chứng nhận cam kết an toàn thực phẩm cho khách hàng tại từng cơ sở. Năm 2019 này thì chúng tôi thấy là khi đi kiểm tra các địa phương, các cơ sở của xã rồi các cơ sở sản xuất thì đã thấy có những cái chuyển biến hơn so với năm trước. Với cái song.
Thì với cái việc mà những cái triển khai những cái tháng cao điểm như vậy thì đây cũng là một cái đợt mà đoàn liên ngành đi để với các cái mục tiêu như thành phố đã giao, thì đặc biệt chúng tôi cũng lưu ý tới cái việc là những cái để mà có ý kiến cho các cái địa phương sẽ để có ý kiến cho các địa phương trong cái công tác mà triển khai quản lý an toàn thực phẩm.
Cũng như là hướng dẫn thực hiện để làm sao đó cho cái sản xuất của chúng ta nó đảm bảo được cái an toàn thực.
Đặc biệt là ngoài cái việc kiểm soát về an toàn thực phẩm thì chúng tôi cũng hướng tới cái việc là khi người sản xuất quản lý an toàn thực phẩm làm theo hướng chuyên nghiệp.
Phát triển doanh nghiệp thì sẽ phát triển được các cái thương hiệu cho cái sản xuất của sản phẩm của thành phố chúng ta.
Tại buổi kiểm tra trong tháng an toàn vệ sinh thực phẩm trên địa bàn thị xã Sơn Tây do đoàn kiểm tra liên ngành thành phố thực hiện.
Qua đánh giá đã có nhiều chuyển biến tích cực. Tuy nhiên, đây vẫn là lĩnh vực rất nhạy cảm, cần sự quan tâm, đôn đốc thường xuyên.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng các địa phương cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn về trách nhiệm đối với cộng đồng.
Quá trình kiểm tra, giám sát về an toàn thực phẩm cần có những thay đổi theo hướng đa dạng, sáng tạo nhằm nâng cao hiệu quả.
Theo thống kê, trên địa bàn thị xã Sơn Tây, trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm nay, có 3 xã, phường bị tiến hành xử phạt.
Với 168 cơ sở được giám sát, các lực lượng chức năng thị xã Sơn Tây xử phạt 10 cơ sở với tổng số tiền 15 triệu đồng.
Thực hiện cái tháng hành động vệ sinh an toàn thực phẩm thì thị xã cũng đã thực hiện theo đúng các cái kế hoạch mà chỉ đạo của cấp trên.
Chúng tôi đã thành lập ra xây dựng cái kế hoạch chung cho toàn thị xã, đồng thời là cũng thành lập hai cái đoàn kiểm tra.
Để đi kiểm tra toàn bộ tất cả các xã phường, các cái cơ sở, đặc biệt là các cái trường học. Trong cái tháng hành động này chúng tôi đã làm.
Đặc biệt là để hưởng.
Tiếp thì sắp tới thì chúng tôi cũng đã, ban chỉ đạo của thị xã cũng đã đề ra mấy cái nội dung.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ đề ra là một cái về kiểm soát các cái nhà hàng ăn uống ở tại một tuyến phố.
Làm điểm và sau đó là sẽ nhân rộng sang các cái tuyến phố khác của các cái phố phường khác.
Thứ hai nữa là chúng tôi đang xây dựng một cái đề án để từ dưới thôn thành lập các cái tổ.
Từ dưới thôn để kiểm soát các bữa cỗ đông người tại từ các cái thôn và tổ dân phố.
Tương tự tại quận Tây Hồ, trong số 61 cơ sở được đoàn liên ngành an toàn thực phẩm của quận thanh tra, kiểm tra.
Có 6 trên 13 cơ sở bị xử phạt hành chính với tổng số tiền 39 triệu đồng.
Số còn lại bị nhắc nhở, cho phép tự khắc phục các điều kiện sản xuất, kinh doanh.
Tại buổi kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành thành phố thực hiện yêu cầu quá trình kiểm tra, giám sát về an toàn thực phẩm.
Cần có những thay đổi theo hướng đa dạng, sáng tạo.
Nhằm nâng cao hiệu quả, hiệu lực, cùng với tiếp tục tăng cường xử phạt hành chính các trường hợp có vi phạm.
Thay vì chỉ nhắc nhở, các địa phương cần khuyến khích, tạo điều kiện hỗ trợ để các cơ sở xây dựng định hướng phát triển phù hợp.
Với xu thế thị trường đang đòi hỏi ngày một cao hơn về chất lượng nông sản thực phẩm hiện nay.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng xác định rằng là cái công tác an toàn thực phẩm là phải thực hiện thường xuyên.
Không chỉ là trong tháng cao điểm mà trong các tháng của năm.
Chúng tôi cũng tiếp tục duy trì là công tác liên quan tới công tác truyền thông.
Và đặc biệt là công tác kiểm tra.
Và tới đây thì là chúng tôi tiếp tục là tăng cường các hoạt động kiểm tra.
Và trong cái tháng riêng trong tháng cao điểm thì tất cả các phường trên địa bàn quận cũng đã xử phạt các cái cơ sở có vi phạm.
Và tới đây thì chúng tôi cũng tiếp tục là giao cái nhiệm vụ cho Ủy ban nhân dân các phường tăng cường cái hoạt động kiểm tra hơn nữa.
Và sẽ nghiêm túc là xử phạt các cái cơ sở có vi phạm.
Và đặc biệt là chúng tôi cũng sẽ công bố công khai các cái cơ sở, các cái lỗi vi phạm của các cơ sở.
Lên cổng giao tiếp điện tử của quận và thông báo công khai tại cơ sở mà kinh doanh.
Với việc phối hợp chặt chẽ với các sở, ngành và Ủy ban nhân dân các cấp.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 đã đem lại những kết quả thiết thực.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ cho công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm của người sản xuất, kinh doanh thực phẩm trên địa bàn thủ đô.
Bên cạnh đó, để tiếp tục tăng cường hơn nữa công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục chú trọng công tác đào tạo nhân lực thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và huy động nguồn lực xã hội cho bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đẩy lùi thực phẩm không rõ ràng về nguồn gốc ra khỏi thị trường, bảo vệ môi trường và chất lượng sống của cộng đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày tháng năm lịch sử, kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và hướng đến kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của người, cùng với tuổi trẻ cả nước.
Tuổi trẻ thủ đô cũng hướng đến các sự kiện trọng đại bằng tất cả tình cảm, niềm phấn khởi và tự hào.
Với chuỗi các hoạt động chào mừng thiết thực, ý nghĩa, trong đó có Ngày hội Sinh viên năm tốt và Ngày hội Sinh viên sáng tạo.
Thông qua ngày hội này, sinh viên có cơ hội được rèn luyện, hoàn thiện cả năm tiêu chí: học tập tốt.
Đạo đức tốt, tình nguyện tốt, hội nhập tốt, thể lực tốt.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Kế thừa và phát triển từ phong trào sinh viên ba tốt đã có nhiều ý nghĩa thiết thực và sức lan tỏa mạnh mẽ trong sinh viên.
Phong trào sinh viên năm tốt hiện nay của sinh viên Việt Nam nói chung và sinh viên thủ đô nói riêng.
Đã và đang trở thành một phong trào hành động cách mạng của sinh viên trong giai đoạn mới.
Những ngày hội sinh viên năm tốt được tổ chức hàng năm đã thu hút được nhiều bạn trẻ tham gia hưởng ứng.
Có ảnh hưởng sâu rộng trong xã hội, khơi dậy tinh thần sáng tạo, xung kích, tình nguyện của đội ngũ trí thức trẻ.
Tạo môi trường cho sinh viên sáng tạo, cống hiến và trưởng thành.
Đến với Ngày hội sinh viên năm tốt 2019, em Nguyễn Như Phương đại diện cho các bạn sinh viên trường Đại học Mỏ Địa chất.
Đem đến mô hình xây dựng thành phố thông minh, trong đó có ứng dụng nhiều ngành học.
Mang theo thiết kế thông minh cho một thành phố đáp ứng đầy đủ về tiện nghi.
Đồng thời bảo đảm sức khỏe cho mọi người.
Ngoài ra tại ngày hội, sinh viên các trường đại học cao đẳng cũng trưng bày rất nhiều những công trình sáng tạo.
Đề tài nghiên cứu khoa học, mô hình, ý tưởng đoạt giải cao trong các cuộc thi.
Có tính ứng dụng cao, góp phần giải quyết nhiều vấn đề của cuộc sống.
Có công trình đã được đưa vào thực tế, nhận được nhiều sự quan tâm cũng như đặt hàng của các doanh nghiệp cá nhân.
Đây thì là cái khu vực thành phố đô thị tương lai của xây dựng tương lai do các khoa xây dựng, khoa trắc địa, khoa kinh tế và rất là nhiều khoa khác tích hợp để xây dựng nên thiết kế và cái môi trường này. Thì.
Nó giới thiệu về những cái công việc mà trường chúng em xây dựng, trường chúng em đang học tập và nghiên cứu.
Hiện tại thì trường Đại học Mỏ Địa chất có một khoa gọi là khoa môi trường.
Và trong đấy có những các ngành môi trường, ví dụ ở gần trường Đại học Mỏ Địa chất thì có sông Nhuệ ấy ạ.
Sinh viên của khoa môi trường đã đi nghiên cứu thực địa rất là nhiều.
Ví dụ như là thiết kế về xử lý nước thải vân vân thì thiết kế ở dòng sông.
Bọn em đang lên một cái công trình là muốn lọc được cái nước của những cái con sông bẩn ở đấy.
Và kể cả cái công trình này xây dựng cũng được đều phải thông qua khoa môi trường để thiết kế về.
Ví dụ như là tỷ lệ đất ở, tỷ lệ đất cây xanh chẳng hạn.
Thì nó đều phải có đảm bảo như cái mô hình này bọn em thấy.
như các chị thấy là bọn em thiết kế khu hệ thống tỏa lạn điện
để vừa tiết kiệm nhiên liệu và bảo vệ môi trường
Khu hệ thống toàn là điện để vừa tiết kiệm nhiên liệu và bảo vệ môi trường. Cái khu vực rất là đảm bảo một thành phố rất là thông minh và đảm bảo sức khỏe cho con người ạ.
Ngày hội sinh viên năm tốt và Ngày hội sinh viên sáng tạo cấp thành phố năm 2015.
Có sự tham gia của hơn 20 doanh nghiệp.
Đây cũng là cơ hội cho các bạn sinh viên, đặc biệt là sinh viên năm tốt.
Gặp gỡ các nhà tuyển dụng, được tìm hiểu tư vấn lựa chọn nghề nghiệp phù hợp.
Cũng như có cơ hội được trực tiếp tham gia phỏng vấn dự tuyển vào các vị trí việc làm.
Hoặc thực tập tại các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Hoạt động đem lại nhiều trải nghiệm, kinh nghiệm thú vị cho hội viên, sinh viên.
Từ đó hình thành hướng chọn việc làm trong tương lai phù hợp với khả năng, sở thích, sở trường của mình.
hoạt động đem lại nhiều trải nghiệm kinh nghiệm tuyển dụng và hỗ trợ sinh viên năm tốt
Dụng và hỗ trợ sinh viên năm tốt cũng như là sinh viên thủ đô.
Và ngày hội sinh viên năm tốt cũng như ngày hội sinh viên sáng tạo ngày hôm nay.
Là một trong những sự kiện mà Thành đoàn Hội Sinh viên thành phố tổ chức.
Với một cái mong muốn là sẽ tạo ra những cái sân chơi bổ ích, thiết thực, lành mạnh và hấp dẫn cho sinh viên thủ đô.
Và những cái nội dung trong ngày hội hôm nay được thiết kế bám sát những cái nội dung của phong trào sinh viên năm tốt.
Và gắn với 5 tiêu chí của sinh viên.
Năm tốt đó là đạo đức tốt, học tập tốt, thể lực tốt, tình nguyện tốt và hội nhập tốt.
Không chỉ đơn thuần là các hoạt động liên quan đến tìm hiểu và tư vấn việc làm.
Tham gia ngày hội lần này, các bạn trẻ còn được tìm hiểu cuộc sống của những ngư dân và chiến sĩ.
Đang sinh sống và làm việc tại các vùng biển đảo và hải đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đã phần nào bồi đắp tình yêu quê hương đất nước, yêu hòa bình và ý thức tham gia bảo vệ.
Toàn vẹn chủ quyền lãnh thổ quốc gia của sinh viên nói chung và sinh viên thủ đô nói riêng.
Khi mà xem triển lãm này, đặc biệt là về các anh chiến sĩ hải đảo.
Chiến sĩ hải quân ở ngoài hải đảo ấy ạ. Thì đầu tiên của em đó là khá là khâm phục.
Và cũng cảm thấy là mình là một tuổi trẻ có một cái trách nhiệm gì đấy.
Trách nhiệm của một người tuổi trẻ em nghĩ là nên đóng góp và ra sức học tập thôi ạ.
Tức là mình sẽ là người hậu phương để cho các anh chiến sĩ ngoài hải đảo có thể thực hiện tốt nhiệm vụ.
Và hy vọng là.
Cái sức trẻ của em có thể cống hiến được cho quê hương đất nước ạ.
Có thể nói ngày hôm nay là một ngày rất ý nghĩa, rất là quan trọng với các bạn sinh viên.
Thông qua cái ngày hôm nay thì các bạn thi đua tham gia các cái trò chơi, tham gia các cuộc thi.
Vừa là giúp các bạn là nâng cao sức khỏe, các bạn đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau.
Tìm hiểu lẫn nhau, hiểu biết lẫn nhau, để chia sẻ với nhau những kinh nghiệm trong cuộc sống.
Trong học tập, trong rèn luyện và giúp cho các bạn là có thêm nhiều kiến thức, kỹ năng sống.
Để các bạn có thể tự thân lập thân và đặc biệt là những kinh nghiệm học tập rèn luyện.
Để các bạn sau này khi ra trường, các bạn có thể là tự tìm kiếm được việc làm và có thể tự tạo được việc làm.
Ngày hội cũng bao gồm nhiều nội dung thi đấu thể thao sôi nổi.
Thông qua những hoạt động này, Hội sinh viên thành phố Hà Nội mong muốn tạo ra một sân chơi lành mạnh.
Giao lưu, gắn kết sinh viên thủ đô, góp phần hình thành ý thức và vận động đoàn viên sinh viên.
Tích cực luyện tập thể dục thể thao, rèn luyện thân thể theo gương chủ.
Tịch Hồ Chí Minh và đặc biệt tạo điều kiện để các bạn sinh viên hoàn thiện tiêu chí, thể lực tốt.
Một trong năm tiêu chí của danh hiệu sinh viên năm tốt, chuẩn bị hành trang vững bước vào tương lai.